Bắc Bộ là vùng chịu ảnh hưởng mạnh mẽ và trực tiếp nhất của hoàn lưu vùng áp thấp nóng phía Tây.
Khoảng từ 13 giờ đến 15 giờ chiều sẽ là khoảng thời gian Tây Bắc Bộ nắng nóng đỉnh điểm nhất trong ngày.
Với mức nhiệt nắng lên từ 35 đến 37 độ.
Một số nơi như Mường Tè, Mường Lay, Mường La hay Hòa Bình, nhiệt độ sẽ ở ngưỡng cao từ 39 đến 41 độ.
Trong khi đó với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, lúc này trời cũng đã có nắng và nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở hầu khắp các tỉnh phía đông sẽ từ 35 đến 36 độ.
Riêng khu vực ven biển, các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình hay Nam Định ít chịu tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Vì thế trời có nắng nhưng nhiệt độ không quá cao, từ 33 đến 35 độ.
Vùng thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông nam, ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh miền Trung.
Khiến cho hôm nay, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Xảy ra nắng nóng gai gắt trên diện rộng với nhiệt độ phổ biến từ 36 đến 38 độ.
Các điểm thuộc vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay Nam Đông.
Dưới tác động mạnh của hiệu ứng gió phơn, nhiệt độ sẽ ở ngưỡng cao từ 40 đến 41 độ, trời sẽ khá khô và nóng.
Riêng khu vực các tỉnh từ Khánh Hòa cho tới Bình Thuận không chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Nên nhiệt độ vẫn duy trì trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Ở phía Nam, nắng nóng cũng đang xuất hiện trên diện rộng, nguyên nhân là bởi khối không khí biển.
Vẫn đang bao trùm khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, khiến cho nền nhiệt của Tây Nguyên và Nam Bộ duy trì ở mức cao.
Với các tỉnh Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay giao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nóng xảy ra nhiều nơi với nhiệt độ phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Nắng nóng cục bộ xuất hiện ở một số điểm thuộc Tây Nguyên như Ayunpa, Lắc hay Cát Tiên của Lâm Đồng.
Với nhiệt độ cao từ 35 đến 38 độ.
Trên biển, dưới tác động hút gió của vùng thấp nóng tại khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Gió chuyển hướng Nam, cường độ mạnh tới cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, khiến cho biển động mạnh.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa cũng chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Nhưng cường độ yếu hơn, gió hướng Nam cấp 5, sóng biển từ 1,75 m đến 2,25 m, biển động nhẹ.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa không chịu tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Vì thế trời không mưa, gió hướng đông cường độ yếu cấp 3, cấp 4, sóng biển dưới 2 m.
Thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại